Kính chào quý vị và các bạn.
Người hâm mộ bóng đá Việt Nam hẳn là đã có một ngày đầu năm mới đáng nhớ.
Với chiến thắng 3-1 của đội tuyển Việt Nam trong trận đấu với đội tuyển Trung Quốc.
Khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 diễn ra vào tối qua trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Không phụ sự kỳ vọng của khán giả, những chiến binh sao vàng đã cống hiến một trận đấu mãn nhãn và bùng nổ.
Ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần, đội tuyển quốc gia đã đi vào lịch sử bóng đá khu vực Đông Nam Á.
Trên đấu trường của vòng loại World Cup khi giành được 3 điểm.
Sau những thành tích không tốt trong lần đầu vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á.
Mang về món quà đầu xuân cho người hâm mộ.
Với chiến thắng 3-1, đội tuyển Việt Nam đã có được 3 điểm đầu tiên.
Ở vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á.
Đây cũng là kỷ lục về điểm số của một đội bóng Đông Nam Á tại đấu trường lớn của khu vực.
Chiến thắng đầu tiên trước đối thủ láng giềng trong suốt lịch sử đối đầu giữa hai đội tuyển.
Đã làm nức lòng người hâm mộ Việt Nam.
đội hình mà to cao hơn của Trung Quốc, chúng ta đã gắn kết và.
Hôm nay đặc biệt là ngày mùng 1 mà chúng ta có một cái trận thắng vang dội như này.
Và với những cái đội hình mà như ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng là chắc chắn sẽ mang nhiều điều may mắn cho đội tuyển Việt Nam.
Trận thắng diễn ra đúng mùng 1, tôi cảm thấy nó rất ý nghĩa.
Là tự hào dân tộc người Việt Nam chiến thắng, chiến thắng, chiến thắng.
Tuy nhiên, lợi dụng trận thắng của đội tuyển Việt Nam.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đua xe.
đánh võng trên đường phố.
Gây mất an toàn trật tự giao thông.
Với chiến thắng này thì là người dân cũng có thể cổ vũ.
Theo một cách an toàn nhất.
Không có những cái tai nạn đáng tiếc.
Xảy ra, ví dụ như là đua xe.
Với trận đấu này, người hâm mộ lại hy vọng.
Cho những điều kỳ diệu sắp đến.
Cho bóng đá nước nhà.
Còn mỗi người hâm mộ hãy thể hiện tình yêu bóng đá một cách đúng đắn.
Để có thể tận hưởng những ngày Tết Nhâm Dần.
Trọn vẹn niềm vui.
Và an toàn bên gia đình và người thân của mình.
Một tin vui nữa là hôm qua ngày 1 tháng 2.
Tức ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Cả nước ghi nhận giảm gần 1.700 ca mắc covid mười chín.
So với ngày trước đó.
Trong ngày có gần 40.000 F0 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi.
Lên 2.062.058 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm.
Là trên 181,4 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh thành phố.
Tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Trên địa bàn bảo đảm hiệu quả và an toàn.
Tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine.
Phòng covid mười chín đã được cấp không.
Không để lãng phí vaccine.
Các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy định.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định.
Về phòng chống dịch trái với quy định của Trung ương.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết.
Bảo đảm đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị.
Và lực lượng cán bộ nhân viên y tế.
Sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch.
Do chủng mới Omicron gây ra.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác kiểm tra, xử lý nghiêm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ.
Ngành y tế và các địa phương đã triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân hai nghìn.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết.
Làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả.
Trong cả những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng.
Cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm.
Nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ.
Đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
8 giờ 30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân.
Thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Vẫn đang triển khai tiêm vaccine cho người dân.
Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất.
Đối với họ, vì các y bác sĩ.
Vừa phải thực hiện nhiệm vụ.
Trực tại cơ quan vừa tiến hành.
Tiêm vaccine cho nhân dân.
Thực hiện theo chỉ thị của Chính phủ.
Thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ.
Nhân viên của chúng tôi.
Trong 9 ngày Tết chúng tôi luôn luôn.
Phải thường trực tại các điểm tiêm chủng.
Để đảm bảo là người dân trên địa bàn.
Được tiêm đủ 3 mũi tiêm.
Dù bất kể thời gian nào.
Và thực hiện theo như thế thì chúng tôi.
Cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là.
Không về quê và chúng tôi luôn luôn.
Thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng.
Có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt.
Bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao.
Nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc.
Tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm.
Tính mạng, sức khỏe của mỗi người.
Đều rất quý và vaccine.
Là vũ khí, là lá chắn hiệu quả nhất.
Để bảo vệ, nhất là với những người.
Cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh.
Đang rất là phức tạp.
Thì đối với các y bác sĩ nói chung.
Thì đều phải có một cái tinh thần.
Trách nhiệm rất là cao.
Và.
Cũng như là trong vấn đề tiêm chủng.
Để cho phục vụ cho người dân có thể.
Được một cái Tết vui vẻ.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ.
Thì ngày này.
Nghĩa là phải được bên gia đình.
Vui vẻ ăn Tết bên gia đình.
Thì lúc nào cũng phải sẵn sàng.
Một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này.
Thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ.
Và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện.
Những người bận rộn.
Mà chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được.
Trước Tết để có thể.
Ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine.
Là yếu tố tiên quyết.
Để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân.
Giúp chúng ta có thể tự tin.
Yên tâm mở cửa trở lại an toàn.
Các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày.
Chạy đua với thời gian.
Để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm.
Thì nhiều người sẽ được bảo vệ.
Nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc.
Học sinh lại được cắp sách tới trường.
Trong ngày 1 tháng 2, mùng 1 Tết Nhâm Dần.
lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương
Đã kiểm tra phát hiện xử lý.
1.308 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 400 triệu đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý 205 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện.
Qua hệ thống camera giám sát là 619 trường hợp.
Trên toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông.
làm 12 người chết, 11 người bị thương.
So với các ngày nghỉ Tết liền kề trước đó.
Thì số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong.
Đã giảm hơn so với ngày cùng kỳ.
của tết tân sửu hai nghìn hai mươi một
2021, giảm 2 vụ, giảm 3 người chết.
Còn số người bị thương thì tương đương.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu.
Xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày mùng 1 Tết.
Công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang.
Hai đối tượng đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu.
Xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh.
Tại hiện trường và khám xét trên người các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ trên 91 triệu đồng.
Chín con gà trống, 10 điện thoại di động.
Và 14 xe mô tô.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, chiều qua.
Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh kết hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm và công.
Cũng đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà.
Vào khoảng thời gian trên, lực lượng công an kiểm tra.
Tại khu vực vườn của bà Nguyễn Thị Năm.
Ở ấp Quang Minh, xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
Thì phát hiện có hàng chục đối tượng đang tụ tập.
Đá gà ăn thua bằng tiền nên tiến hành vây bắt.
Được 14 đối tượng có hộ khẩu thường trú.
Tại các huyện Vũng Liêm, Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 con gà.
Chín điện thoại di động, số tiền trên 40 triệu đồng.
Xe mô tô cùng nhiều vật dụng khác.
Dùng để đá gà.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đá gà.
Ăn thua bằng tiền và địa điểm đánh bạc.
Luôn có nhiều đối tượng thay nhau cảnh giới.
Thưa quý vị, Tết là dịp để chúng ta đoàn viên sum vầy.
Đặc biệt, giao thừa là thời điểm vô cùng ý nghĩa.
Để mỗi thành viên bên nhau đón chờ thời khắc.
Chuyển giao năm cũ và năm mới.
Thế nhưng trong giây phút thiêng liêng ấy.
Rất nhiều cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Đã phải tạm gác lại niềm riêng.
Để thực hiện nhiệm vụ trực Tết.
Sẵn sàng tinh thần chiến đấu cao nhất.
Mang Tết an vui đến với mọi người, mọi nhà.
Câu chuyện trực đêm 30 của những chiến sĩ.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Sẽ giúp quý vị hiểu hơn.
Về những hy sinh thầm lặng đó.
Là đơn vị nòng cốt trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Đặc biệt, án nghiêm trọng hay xảy ra.
Trong những ngày Tết.
Nên ngày 30 Tết.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Trực gần như 100% quân số.
Không kể nam hay nữ.
5 năm về đơn vị.
Thì cả năm thời khắc giao thừa.
Thượng úy Bùi Văn Đức.
Đều trực Tết cùng đồng đội.
Dù không khí xuân có rộn ràng.
Ai cũng mong muốn được.
Sum vầy bên gia đình.
Nhưng Thượng úy Đức và cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị đều tạm gác lại.
Niềm vui riêng để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Tôi nhớ nhất là một kỷ niệm đó là.
Nhận được báo cáo của công an huyện Văn Bàn.
Tại xã Nậm Tha.
Huyện Văn Bàn thì xảy ra một vụ án mạng.
Khi đó thì một ngày mùng 2 Tết.
Thì cũng là rất là vất vả.
Khi mà lực lượng công an.
Phải xuống tận chỗ đấy là rất là hẻo lánh.
Và để xác định được đối tượng.
Thì khi xác định được đối tượng tình nghi.
Thì đối tượng cũng đã lẩn trốn đi rất xa.
Và các dấu vết thì cũng rất là mờ.
Lực lượng trinh sát thì cũng.
Phát huy tinh thần.
Của chiến sĩ cảnh sát hình sự. 36.
ba mươi sáu giờ thì cũng đã bắt được đối tượng
Ở dưới thành phố Hà Nội.
Vào những ngày nghỉ lễ Tết.
Chúng tôi thường xuyên phải vắng mặt sau.
Trong thời gian đó thì anh em chúng tôi.
Ứng trực thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Động viên khích lệ lẫn nhau.
Khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành.
Xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự đều là cán bộ trẻ.
Rất là nhiệt huyết.
Và năng động. Có những đồng chí mà.
Con còn rất là nhỏ.
Và hoàn cảnh cuộc sống cũng còn nhiều khó khăn.
Nhiều đồng chí thì không có nhà để ở.
Các đồng chí đều có ý thức.
Khắc phục khó khăn.
Và lãnh đạo cũng rất đặc biệt là quan tâm.
Chia sẻ các đồng chí và tạo mọi điều kiện.
Thuận lợi để các đồng chí yên tâm.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Không thể bên gia đình, những thời khắc trực chiến.
Cùng đồng đội đã giúp các thành viên.
Trong đơn vị thêm đoàn kết.
Gắn bó với nhau. Đó cũng là động lực.
Để các anh cùng nhau vượt qua khó khăn.
Kề vai, sát cánh.
Thực hiện những nhiệm vụ đột xuất.
Bất ngờ trong những ngày xuân.
Alo, trực ban hình sự xin nghe.
Với tinh thần làm tốt, làm hiệu quả.
Để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng.
Cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tổ chức tiêm vaccine.
Phòng covid 19 xuyên Tết không nghỉ một ngày nào.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân được.
Tiêm vaccine đầy đủ, tăng tỷ lệ.
Tiêm phủ tại thành phố.
Nhiều điểm tiêm chủng xuyên Tết.
Vẫn được tổ chức tại 21 quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức tại tp hcm.
Người dân đến tiêm chủng không cần.
Đăng ký danh sách trước.
Tại khoa cấp cứu bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Thành phố Thủ Đức cũng như mọi năm.
Các kíp trực sẽ thay phiên nhau.
Làm việc suốt 24 tiếng.
Điểm đặc biệt của năm nay đó là.
Bên cạnh khám sàng lọc khu phía ngoài.
Cấp cứu cho bệnh nhân thì các nhân viên y tế.
Có thêm nhiệm vụ mới là tiêm vaccine.
Cho bất cứ người dân nào khi có nhu cầu.
Do các điểm tiêm tại các cơ sở chỉ định.
Tích hợp cùng với khoa cấp cứu của bệnh viện.
Nên dự kiến các điểm tiêm sẽ mở cửa.
Xuyên suốt 24 giờ trong dịp Tết.
Cho đến ngày 28 tháng 2.
Đối tượng được tiêm là toàn bộ trẻ em và người lớn.
Có chỉ định và đến thời gian được tiêm chủng.
Vaccine phòng covid mười chín.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 6 giờ ngày hôm nay.
Tức là ngày mùng 2 Tết, kho K870.
Của Cục Quân khí Tổng cục Kỹ thuật.
Bộ Quốc phòng tại huyện Iagrai.
Tỉnh Gia Lai bất ngờ phát nổ lớn.
Hiện trường đang được phong tỏa nghiêm ngặt.
Và người ngoài không thể tiếp cận.
Kho đạn được đặt tại khu vực xa dân cư.
Giáp danh giữa phường Yên Thế, thành phố Pleiku.
Và xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Ngay sau tiếng nổ, cột khói đen cao.
Hàng chục mét bốc lên nghi ngút.
Theo ông Nguyễn Tiến Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Ngay sau vụ nổ, chính quyền địa phương.
Đã có mặt tại hiện trường để di rời.
Khoảng 10 hộ dân tại khu vực lân cận.
Rất may là vụ nổ không gây thương vong.
Cho người dân địa phương. Hiện tại lực lượng.
Chính quyền địa phương đang bảo vệ vòng ngoài hiện trường.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Mường La.
Tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng A Lộng.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trú tại xã Nà Bó, huyện Mai Sơn.
Tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gần 33 gram heroin.
Gần 190 viên ma túy tổng hợp.
Và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lộng khai nhận.
Đã tàng trữ số ma túy trên.
Để đem đi bán kiếm lời.
Đối tượng truy nã nguy hiểm.
Nguyễn Văn Lời, 47 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhân Trạch.
Tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công.
Mười một năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Văn Hòa, 28 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai cùng đồng bọn.
Tổ chức các sòng bạc bịp.
Bằng hình thức là sóc đĩa trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Thu lợi bất chính số tiền lớn.
Hòa đã thuê Lời và nhiều đối tượng khác.
Tham gia vào đường dây đánh bạc.
Để móc nối, đưa rước các con bạc.
Đến sòng bạc và làm nhiệm vụ canh đường.
Nhưng đã bị công an triệt phá.
Còn Lời đã nhanh chân tẩu thoát.
Và bị công an truy nã. Bằng các biện pháp.
Vào ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Tức là ngày 30 Tết.
Công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ được Lời khi đang lẩn trốn.
Tại địa bàn xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò.
Trong ngày đầu năm mới.
Tức là ngày mùng 1 Tết.
Công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền.
Có 82 đối tượng liên quan.
Và tạm giữ nhiều tăng vật.
Tại ấp Hòa Thuận A.
Cảnh sát hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Đầm Dơi.
Kết hợp cùng công an xã Tân Thuận.
Đã tiến hành bao vây sân trống.
Và bắt quả tang 44 đối tượng.
Tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu được tại sân gà.
Và trên người của các đối tượng gồm 7 con gà.
Cặp cửa, 20 cuộn băng keo.
Xe mô tô và hơn 40 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày mùng 1 Tết.
Đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy.
Công an huyện Trần Văn Thời.
Và công an thị trấn Sông Đốc kết.
Triệt xóa một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Có 39 đối tượng tham gia.
Tạm giữ 7 con gà, hai cặp cựa.
Và trên 10 triệu đồng.
Các đối tượng có liên quan và tăng vật.
Đã được chuyển về công an huyện Đầm Rơi.
Và Trần Văn Thời để xử lý theo đúng quy định.
Chuyển sang một thông tin khác.
Năm thanh niên điều khiển xe máy.
Với tốc độ cao đâm trực diện.
Và ô tô 7 chỗ đang qua đường giữa ngã ba.
Khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Một người khác bị thương.
Và vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày hôm nay.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 10 h 15 phút ngày hôm nay.
Thanh niên tên Sơn.
Điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài.
Đi tỉnh Tây Ninh.
Khi đến đoạn ngã ba giao nhau.
Thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú.
Thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao.
Đã đâm trực diện vào hông xe ô tô 7 chỗ.
Đang lưu thông từ bên tay trái của xe máy qua đường.
Cú đâm quá mạnh khiến xe máy bị biến dạng hoàn toàn.
Nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Phụ nữ ngồi trên ghế phụ của xe ô tô bị thương.
Phải đưa đi cấp cứu.
Chiếc ô tô hư hỏng nặng bên hông phải.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài.
Đã có mặt tại hiện trường để điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào 8 giờ sáng ngày hôm nay, ngày mùng 2 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Tuyên truyền xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi
100% cán bộ chiến sĩ.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Sẽ tăng cường công tác thường trực.
Và ra quân tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa giải quyết ùn tắc giao thông.
Kết hợp với phòng chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, nhất là.
Các hành vi người điều khiển phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn, sử dụng các chất kích thích khác.
Lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Sau buổi lễ.
Phòng cảnh sát giao thông đã tổ chức tuần hành.
Biểu dương lực lượng, tổ chức công tác tuyên truyền.
Vận động tại một số tuyến phố.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và ngay trong buổi sáng ngày hôm nay.
Công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Thanh Hóa.
Cũng đồng loạt gia quân tuyên truyền xử.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông.